Còn đây chính là địa điểm sản xuất thực phẩm bổ sung cà phê Hoàng gia của công ty trách nhiệm hữu hạn dược mỹ phẩm Latva có địa chỉ tại Kim Sơn, Sơn Tây, Hà Nội.
Tại đây, số hàng hóa được cất giấu dưới hầm ngầm trong khu nhà xưởng của công ty.
Trên nóc hầm được ngụy trang rất tinh vi bằng các pha lê nhựa và bao bì hàng hóa các loại.
950 hộp cà phê Hoàng gia hỗ trợ giảm cân được phát hiện nghi có thành phần Sibutramine, thuộc danh mục chất cấm sử dụng trong sản xuất kinh doanh thực phẩm chức năng, thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Để xác minh chính xác thành phần chất cấm trong sản phẩm của công ty trách nhiệm hữu hạn dược mỹ phẩm Lasva, lực lượng chức năng đã cho tiến hành lấy mẫu kiểm nghiệm, phân tích thành phần theo quy định.
Nhưng qua đây cũng là lời cảnh tỉnh đối với chị em phụ nữ.
Có nhu cầu giảm cân, nếu lựa chọn phải sản phẩm có chất cấm, hậu quả thật khôn lường.